Ngày 11 tháng 3 năm 1948, 11 tháng 3 năm 2023.
Đại tướng, giáo sư tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Có bài viết 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, di sản tinh thần vô giá của lực lượng công an nhân dân.
ANTV trân trọng giới thiệu bài viết của đồng chí Bộ trưởng.
Mở đầu bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh là di sản tinh thần vô giá của lực lượng công an nhân dân.
Sự ra đời của 6 điều Bác Hồ dạy với Công an Nhân dân trước hết là tình cảm, mong ước của người.
Trong xây dựng lực lượng vũ trang nòng cốt bảo vệ Đảng, Tổ quốc, đất nước và nhân dân.
Hàm chứa những giá trị về lý luận khoa học sâu sắc, toàn diện và chiến lược.
Với những nội dung cơ bản.

Đó cũng là chỉ đạo của Đảng, Nhà nước đối với Công an nhân dân.
Đây cũng là những nguyên tắc, phương pháp, tiêu chuẩn, đích phấn đấu, cơ sở gốc rễ.
Để xây dựng, phát triển, hoàn thiện văn hóa công an nhân dân.
Phương pháp đối nhân xử thế của người công an.
Những nguyên tắc, phương châm, nền tảng để xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Học tập và thực hiện 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy Công an Nhân dân.
Là phong trào được phát động và thực hiện sớm, thường xuyên, liên tục, sâu rộng và lâu bền nhất.
Là sợi chỉ đỏ, là trung tâm, cốt lõi để phát triển nội dung trong các phong trào thi đua khác.
Kết quả học tập và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã được minh chứng bằng những trang sử vàng, những chiến công, thành tích vẻ vang.
Của Công an Nhân dân Việt Nam trong sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Bằng sự lớn mạnh, trưởng thành vượt bậc của lực lượng công an nhân dân hôm nay.
Học tập và làm theo 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là một trong năm nội dung lời thề danh dự của Công an Nhân dân Việt Nam.
Như lẽ sống tất yếu.
Điều đó khẳng định quyết tâm sắt đá, bền bỉ, một lòng một dạ.
Tuyệt đối trung thành của lực lượng công an nhân dân.
Trong học tập và thực hiện 6 điều dạy của người.
Ngày 11 tháng 3 năm 1948 trở thành ngày truyền thống xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Và thực tiễn 75 năm qua đã chứng minh.
Điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã, đang và sẽ mãi là di sản tinh thần quý báu, vô giá.
Là kim chỉ nam cho mọi hoạt động, công tác chiến đấu của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Học tập, thực hiện tốt 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là nghĩa vụ thiêng liêng, cao cả, yêu cầu tất yếu tự thân.
Của mỗi người chiến sĩ công an nhân dân trong quá trình hoàn thiện bản thân.
Để có thể hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đã có hàng nghìn tấm gương tốt, hình ảnh đẹp của cán bộ chiến sĩ công an.
Trong thực hiện 6 điều dạy của người.
Nêu cao tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Được Đảng, Nhà nước, nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Nhiều tấm gương trong số đó đã trở thành biểu tượng cao đẹp.
Của chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Sáu điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh với Công an Nhân dân.
Đã và đang có sức lan tỏa mạnh mẽ trong hệ thống chính trị.
Góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên vừa hồng vừa chuyên.
Thực tiễn khẳng định, đây không chỉ là lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với lực lượng công an nhân dân mà còn là tư cách đạo đức chung.
Của những người cộng sản, là phương châm xử thế, hành động.
Của cán bộ đảng viên trong hệ thống chính trị nói chung.
Vì thế, tiếp tục đẩy mạnh học tập và thực hiện 6 điều dạy.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh với Công an Nhân dân.
Bằng các giải pháp quyết liệt và hiệu quả sâu rộng hơn.
Thực sự cần thiết và vô cùng ý nghĩa đối với cán bộ đảng viên.
Bên cạnh những kết quả to lớn đã đạt được trong thực hiện.
Điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Năm năm qua, thấm nhuần tư tưởng Hồ Chí Minh về tự phê bình.
Và phê bình với tinh thần tự soi, tự sửa.
Trong bài viết của mình, Bộ trưởng Tô Lâm cũng chỉ ra.
Một số hạn chế khuyết điểm trong quán triệt thực hiện.
Điều dạy của người. Đây là một trong những nguyên nhân.
Dẫn đến tình trạng cán bộ chiến sĩ vi phạm pháp luật, kỷ luật.
Điều lệnh Công an Nhân dân, có nhiều vụ việc vi phạm nghiêm trọng.
Tác động tiêu cực đến dư luận xã hội, ảnh hưởng đến uy tín.
Danh dự và truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Quán triệt chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Từ khuyến nghị của các nhà khoa học, nhà nghiên cứu, góp ý.
Và mong mỏi của nhân dân, cấp ủy, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu.
Trong thời gian tới, lãnh đạo chỉ huy công an các đơn vị.
Địa phương và toàn thể cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Cần đặc biệt quan tâm một số vấn đề sau đây.
Thứ nhất, tiếp tục tăng cường lãnh đạo chỉ đạo trong phong trào.
Học tập và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thực chất, quyết liệt và sát sao hơn nữa. Mỗi cán bộ chiến sĩ.
Phải luôn khắc ghi trong tâm thức của mình lời thề danh dự.
Của công an nhân dân, ra sức học tập và làm theo 6 điều dạy.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh để luôn xứng đáng với danh dự.
Và truyền thống của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Đổi mới, nâng cao chất lượng phong trào công an nhân dân.
Học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong tình hình mới.
Gắn với tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh về ý chí tự lực tự cường.
Khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Thứ hai, gắn kết phong trào công an nhân dân học tập.
Thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh với tăng cường.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, học tập và làm theo.
Điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy Công an Nhân dân cần gắn.
Với việc triển khai thực hiện hiệu quả đề án 08, ngày 29 tháng 9.
Năm 2021 của Bộ Công an về công tác công an tăng cường.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác.
Các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới.
Kế hoạch số 146 ngày 23 tháng 9 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về công tác tuyên truyền của lực lượng công an nhân dân, góp phần.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác.
Các quan điểm sai trái, thù địch, chủ động phòng ngừa, phát hiện.
Kịp thời và đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi các biểu hiện.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Cấp ủy, lãnh đạo chỉ huy các đơn vị công an tăng cường.
Giáo dục chính trị tư tưởng gắn với đổi mới, nâng cao.
Chất lượng giáo dục chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Chất lượng hiệu quả công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, kỷ luật.
Trong công an nhân dân, kiên quyết khắc phục những tồn tại.
Yếu kém, đấu tranh chống chủ nghĩa cá nhân, xử lý nghiêm.
Cán bộ đảng viên công an tham nhũng, tiêu cực, suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Lãnh đạo chỉ huy, nhất là người đứng đầu, cần phải nêu gương.
Tiên phong, gương mẫu, thực hiện tốt 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thường xuyên giáo dục, cảnh báo, nhắc nhở, giúp cán bộ nhận diện rõ.
Biểu hiện nguy cơ suy thoái về chính trị, tư tưởng, đạo đức, lối sống.
Tự diễn biến tự chuyển hóa. Mỗi cán bộ đảng viên chiến sĩ.
Công an nhân dân cần nêu cao ý thức tự rèn luyện, xây dựng, giữ vững.
Niềm tin, lý tưởng cách mạng, thật sự cần kiệm, liêm, chính, trí.
Công vô tư, thượng tôn pháp luật, luôn giữ mình trong sạch, vượt qua.
Những cám dỗ, danh lợi tầm thường để góp phần phát hiện, ngăn chặn.
Và đẩy lùi các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị và đạo đức lối sống.
Trong quá trình triển khai thực hiện phong trào, cần tranh thủ tối đa.
Sự lãnh đạo của cấp ủy, chính quyền, sự quan tâm giúp đỡ, góp ý, giám sát.
Của các ban bộ ngành đoàn thể và đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Nhất là ở cơ sở để phong trào đạt hiệu quả cao hơn, thực chất hơn.
Thứ ba, học tập và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là một giải pháp đặc biệt quan trọng để xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Cấp ủy và lãnh đạo công an các đơn vị địa phương, nhất là người đứng đầu.
Cần nhận thức sâu sắc, đầy đủ trách nhiệm, nghĩa vụ của mình.
Trước Đảng, nhà nước và nhân dân.
các đơn vị địa phương nhất là người đứng đầu trách nhiệm nghĩa vụ của mình

Cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đổi mới mạnh mẽ nội dung, phương pháp.
Hình thức tuyên truyền để mọi cán bộ chiến sĩ, nhất là cán bộ trẻ.
Học viên các trường Công an Nhân dân hiểu sâu sắc ý nghĩa lý luận, khoa học.
Và thực tiễn của 6 điều Bác dạy, từ đó biến nhận thức thành hành động.
Vận dụng nhuần nhuyễn trong học tập, công tác, chiến đấu.
Thứ năm, lực lượng công an nhân dân cần tích cực chủ động tuyên truyền sâu rộng.
Bằng các hình thức phù hợp, vận động khích lệ cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Sáu điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh với Công an Nhân dân.
Phát huy vai trò của nhân dân đối với xây dựng lực lượng công an.
Và với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Trong quá trình công tác chiến đấu, cán bộ chiến sĩ công an phải luôn tôn trọng nhân dân.
Tận tụy phục vụ nhân dân, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Theo phương châm lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Không được hách dịch, cửa quyền, xâm hại đến lợi ích và quyền lợi chính đáng của nhân dân.
Mỗi hành động, việc làm của cán bộ chiến sĩ công an cần lan tỏa những giá trị tốt đẹp.
Để 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy công an nhân dân trường tồn.
Luôn có sức sống mới, mang hơi thở thời đại.
Mãi là di sản tinh thần vô giá của lực lượng công an nhân dân Việt Nam anh hùng.
Là người sáng lập tổ chức giáo dục và rèn luyện.
Lực lượng Công an Nhân dân, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã để lại nhiều di thư.
Lời huấn thị vô cùng quý báu, có giá trị to lớn đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Năm năm qua, tư cách người công an cách mệnh mà Bác căn dặn.
Đã trở thành phương hướng tư tưởng chỉ đạo xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Từ đó hình thành nên một phong trào thi đua rộng lớn, liên tục, xuyên suốt.
Trong toàn lực lượng, trên mọi lĩnh vực công tác.
Trở thành di sản tinh thần vô cùng quý báu của lực lượng công an nhân dân. Xuyên suốt 75 năm qua, lời dạy của Bác Hồ đã trở thành kim chỉ nam cho mọi hành động của lực lượng công an nhân dân, là chuẩn mực đạo đức để mỗi cán bộ chiến sĩ tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng, tự rèn luyện, phấn đấu trở thành những người chiến sĩ công an của nhân dân, những người chiến sĩ chỉ biết còn Đảng là còn mình, đặt sự bình yên.
Ngày càng sắc bén, lá chắn ngày càng vững chắc hơn. Thưa quý vị, người công an cách mạng mang trên vai trọng trách bảo vệ an ninh quốc gia, bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước, bảo vệ nhân dân.
Để làm được điều đó, bản thân mỗi chiến sĩ hơn lúc nào hết càng phải tu dưỡng rèn luyện mình.
Lời dạy của Bác đối với tự mình phải cần kiệm liêm chính.
Vì thế mà cũng là lời dạy đầu tiên và quan trọng nhất.
Bởi để có thể hết lòng phụng sự Tổ quốc và nhân dân.
Thì người công an cách mạng trước hết phải tự đối mặt với chính mình.
Phải tự chống lại những thói hư tật xấu trong mình, khắc phục chủ nghĩa cá nhân vị kỷ.
Một kẻ thù nguy hiểm của người cách mạng.
Không phải ngẫu nhiên mà Hồ Chí Minh yêu cầu công an đầu tiên.
Không phải là trung thành với chính phủ mà cần kiệm liêm chính.
Đấy là cái chỗ đứng, đấy là bản chất một phần người của một cán bộ.
Một cán bộ bình thường, một sĩ quan công an đầu tiên phải cần kiệm liêm chính.
Từ đấy mới rèn luyện cái lòng trung thành với Đảng, với nhà nước, với lý tưởng cộng sản, với nhân dân được.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng, một cuộc chiến ngày càng cam go, quyết liệt.
Chỉ trong vòng 10 năm trở lại đây, hàng chục nghìn vụ án đã được xác lập.
Trong cuộc chiến đó, các đối tượng phạm tội không ngừng dùng mọi thủ đoạn để mua chuộc, hối lộ lực lượng điều tra. Điều này đòi hỏi lực lượng công an phải nỗ lực, có bản lĩnh, liêm chính, lấy lẽ phải là mục đích sống. Tìm mọi cách tác động để tiếp cận điều tra viên, dụ dỗ, mua chuộc, có khi là đe dọa bản thân.
Gia đình của điều tra viên để làm thay đổi cái bản chất của vụ việc. Điều này đòi hỏi các điều tra viên luôn giữ mình phải có tâm, trong sáng, có bản lĩnh chính trị, vững vàng, giỏi về nghiệp vụ, thông thạo kiến thức quản lý kinh tế, nghiêm về kỷ cương, kỷ.
Luật, đẹp về đạo đức tác phong.
Phải có được một cái quyết tâm là không chịu bất kể một sự tác động nào.
Phải có một cái sự bí mật và độc lập thì mới có thể đi đến cùng những cái sai phạm.
Không chỉ riêng đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tham nhũng kinh tế.
Dù ở bất kỳ lĩnh vực nhiệm vụ nào thì người chiến sĩ công an cũng phải tự rèn luyện, tự phấn đấu.
Trung tá Lương Thị Trà Vinh, nữ sĩ quan công an đầu tiên tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Để tới Nam Sudan.
Người phụ nữ nhỏ bé này đã phải kiên trì vượt qua một hành trình khổ luyện dài trong suốt hơn 6 năm.
Với hàng chục bài kiểm tra, huấn luyện đặc biệt.
Khi mà tôi tham gia cái hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thì tôi thấy rằng là liêm chính cũng là một trong ba giá trị cốt lõi của Liên Hợp Quốc trong hoạt động gìn giữ hòa bình.
Và cả cái chữ kiệm nó cũng được đề cao và cũng được nhấn mạnh rất nhiều trong các hoạt động của Liên Hợp Quốc cũng như hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Vì vậy tôi thấy rằng là tư tưởng của Bác vượt xa thời đại, có nghĩa là đã đi trước rất là lâu.
Và các cái giá trị đạo đức mà Bác trao truyền và dạy Công an Nhân dân chúng ta.
Thì nó có ý nghĩa rất lớn trong sự nghiệp.

Sẵn sàng đến với những vùng đất bất ổn, sẵn sàng đứng giữa làn ranh của sự sống và cái chết.
Để thực thi nhiệm vụ quốc tế.
Bảo vệ một thế giới hòa bình và sự ấm êm của người dân.
Cần, kiệm, liêm, chính là đạo đức cách mạng.
Là nền tảng tạo nên sức mạnh của người chiến sĩ công an nhân dân.
Hết mình với công việc, sẵn sàng hy sinh vì Tổ quốc và nhân dân.